Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế RCEP lần thứ 8 đã được tổ chức tại Hà Nội dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Nhằm thảo luận và thúc đẩy đàm phán RCEP hướng tới khả năng ký kết hiệp định vào cuối năm hai nghìn.
Theo chỉ đạo của các nhà lãnh đạo RCEP, Bộ trưởng Kinh tế của 15 nước tham gia đàm phán RCEP đã tham dự hội nghị này theo hình thức trực tuyến.
Các bộ trưởng ghi nhận tầm quan trọng đặc biệt của hiệp định RCEP trong bối cảnh bấp bênh về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các bộ trưởng tin tưởng rằng việc ký kết RCEP sẽ là cơ sở để củng cố niềm tin của cộng đồng doanh nghiệp và làm bền vững hơn cấu trúc của kinh tế khu vực.
Cũng như thể hiện sự ủng hộ của khu vực đối với hệ thống thương mại đa phương.
Hội nghị nhấn mạnh vai trò của RCEP trong việc phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19, góp phần quan trọng cho sự tăng trưởng ổn định của nền kinh tế thế giới và khu vực.